Cũng trong ngày hôm qua, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia phối hợp với Công đoàn Giao thông Vận tải Việt Nam, Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam tổ chức hội thi lái xe ô tô giỏi và an toàn ngành giao thông vận tải năm 2000.
Sau gần 3 tháng phát động, Hội thi lái xe ô tô giỏi và an toàn năm 2016 đã nhận được sự hưởng ứng tham gia tích cực của các cơ quan doanh nghiệp, đơn vị vận tải thuộc 63 tỉnh thành trên cả nước.
Hội thi năm nay thu hút sự tham gia của 105 lái xe nhiều kinh nghiệm và đã thực hiện hàng chục vạn km an toàn cho hành khách và hàng hóa trên các tuyến đường đến từ 27 đoàn tiêu biểu từ các cơ quan đơn vị doanh nghiệp vận tải có thành tích trong phong trào thi đua giữ gìn xe tốt, lái xe an toàn.
Một điểm mới của hội thi năm nay là nội dung thi chú trọng nâng cao hơn về chất lượng, hình thức thi đa dạng để chọn được những tay lái giỏi và an toàn nhất.
Cùng với hội thi tuyên truyền viên giỏi toàn quốc về an toàn giao thông, hội thi lái xe mô tô giỏi và an toàn, hội thi báo cáo viên tuyên truyền viên giỏi về an toàn giao thông, hội thi lái xe ô tô giỏi và an toàn năm 2016 được tổ chức hàng năm đã và đang góp phần xây dựng văn hóa giao thông, đạo đức nghề nghiệp, kỹ năng điều khiển phương tiện, nâng cao ý thức trách nhiệm của đội ngũ lái xe ô tô chuyên nghiệp ngành giao thông vận tải.
Thông qua hội thi nhằm phát hiện, biểu dương và nhân rộng những tấm gương lái xe tiêu biểu, góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông. Hội thi sẽ diễn ra đến hết ngày 29 tháng 11 năm 2000.